Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe ô tô con và xe tải vừa xảy ra trên quốc lộ 20, đoạn qua xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, khiến 3 người tử vong và 4 người bị thương.
Vào khoảng 4 giờ sáng nay, tại km 184+450 quốc lộ 20 thuộc địa phận thôn Hiệp Thuận, xã Ninh Gia, xe tải mang biển kiểm soát 50H 00296 do một người đàn ông trú tại Bình Định điều khiển theo hướng Đà Lạt đi Di Linh.
Đã va chạm xe với ô tô con mang biển kiểm soát 93A 45594, trên xe có 6 người điều khiển theo hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã làm hai người tử vong tại hiện trường, một người tử vong trên đường đi cấp cứu và bốn người còn lại bị thương được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Qua kiểm tra, hai người điều khiển phương tiện cho kết quả không có nồng độ cồn trong hơi thở.
Nguyên nhân ban đầu của vụ tai nạn được xác định là do xe ô tô con không đi đúng phần đường quy định.